Ủy ban Tư pháp của Quốc hội đã họp phiên toàn thể, tiến hành thẩm tra các báo cáo của Bộ Công an.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tòa án Nhân dân tối cao.
Cơ quan thi hành án Bộ Tư pháp về công tác chuyên môn 10 tháng đầu năm.
Theo báo cáo công tác phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật 10 tháng năm 2018 của Bộ Công an.
đã có 4.088 vụ án được giải quyết.
Tuy nhiên, tính chất bạo lực của các vụ việc ngày càng gia tăng, tỷ lệ tội phạm trẻ hóa cũng gia tăng.
Thậm chí hình thành một số băng nhóm tội phạm trẻ, thủ đoạn tinh vi.
Qua các vụ án lớn đã xử lý cho thấy, các đối tượng triệt để lợi dụng những sơ hở trong cơ chế.
Chính sách để thông đồng, tạo ra các nhóm lợi ích hoặc móc ngoặc giữa khu vực nhà nước và doanh nghiệp.
Tạo sân sau công ty gia đình.
Dùng ảnh hưởng của mình để đấu thầu cho các dự án, thâu tóm đất công.
Cho vay sai nguyên tắc, thế chấp vòng vo, rút tiền của nhà nước, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Hoạt động lừa đảo thông qua hình thức đa cấp có nhiều diễn biến phức tạp.
Tội phạm trong lĩnh vực môi trường, giáo dục cũng có nhiều vấn đề cần điều tra làm rõ.
Về thông tin tố giác tội phạm, có 60 70% thông tin của người dân có giá trị trong công tác phòng chống tội phạm.
Cơ quan điều tra hiện đang thụ lý trên 8 vụ án, đình chỉ trên 10 vụ.
Theo báo cáo của Viện Kiểm sát, năm hai nghìn mười.
Cơ quan này đã tiến hành khởi tố điều tra trên 60 vụ án, giảm 2,7% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, tội phạm tham nhũng chức vụ, ma túy, trật tự xã hội bị phát hiện, khởi tố gia tăng.
Ngành tòa án đã giải quyết 74,5% số vụ việc đã thụ lý trong 10 tháng năm 2018.
Tỷ lệ bản án quyết định bị hủy do lỗi chủ quan của tòa án là 1,04.
Theo đánh giá của Ủy ban Tư pháp, các báo cáo của các cơ quan trên đã khái quát được tình hình chung.
Trong công tác xử lý các hành vi vi phạm pháp luật từ điều tra, truy tố, xét xử và thi hành án.
Tuy nhiên vẫn chưa thể hiện rõ nét những nội dung cơ bản vẫn còn mang tính chung chung.